Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu và lãnh đạo các sở ngành vừa có buổi cà phê doanh nhân để gặp gỡ, trao đổi, lắng nghe các doanh nghiệp trên địa bàn phản ánh về tình hình thuận lợi, khó khăn, vướng mắc trong sản xuất kinh doanh, nhất là về công tác hợp tác, điều hành của chính quyền địa phương các cấp trên địa bàn.
Trong không khí cởi mở, chân thành, thẳng thắn, đại diện các doanh nghiệp đã trình bày với lãnh đạo tỉnh về những khó khăn, vướng mắc trong công tác đầu tư của doanh nghiệp địa bàn thời gian qua.
Tất cả các ý kiến đều được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu lắng nghe, ghi nhận, đồng thời chỉ đạo cụ thể cho giám đốc các sở ngành có liên quan giải quyết kịp thời, dứt điểm, giúp các doanh nghiệp và nhân dân an tâm sản xuất kinh doanh.